Dự án thu phí không dừng trên tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ Ninh Bình chậm triển khai.
Do phải liên thông hệ thống của hai chủ đầu tư khác nhau, là tuyến đường cửa ngõ phía nam của thủ đô.
Do vậy, dự án thu phí tự động không dừng được đưa vào khai thác sẽ tạo điều kiện thuận lợi.
Cho các phương tiện lưu thông nhanh chóng.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, bắt đầu từ 15 giờ ngày 10 tháng 6.
Hệ thống thu phí tự động không dừng đã chính thức hoạt động trên tuyến Pháp Vân Cầu Giẽ Ninh Bình.
Và theo quan sát của chúng tôi thì tại các trạm thu phí trên tuyến này.
Được bố trí hai làn thu phí tự động không dừng với hai chiều đường.
Tuyến cao tốc cửa ngõ phía Nam thủ đô, mỗi ngày hơn 40.000 lượt phương tiện tham gia giao thông qua đây.
Thường xuyên xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông, nhất là dịp cuối tuần và cao điểm lễ Tết.
Việc xe không phải dừng lại mua vé sẽ góp phần quan trọng để giảm ủn tắc giao thông.
Tuy nhiên, việc thu phí vẫn phải thông qua tài khoản giao thông của VETC.
Tài khoản ngân hàng nếu mà link vào tài khoản để thanh toán cho thu phí tự động không dừng ấy, thì cái qua rất nhiều tầng lớp bảo mật thì không đủ thời gian để xử lý barrier mở cho qua trạm thu phí. Mỗi cái giao dịch xe đi qua trạm thì đòi hỏi cái thời gian truy nhập về trung tâm dữ liệu là 0,2 giây. Hiện tại, trạm thu phí Pháp Vân Cầu Giẽ đã lắp đặt tất cả các làn hệ thống thu phí không dừng.
Còn tuyến Cầu Rẽ Ninh Bình.
Do Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC chưa bố trí đủ vốn nên mới lắp đặt được 15 trên 40 làn. Chúng tôi đã có cái văn bản báo cáo Thủ tướng Chính phủ và trong năm cái dự án của VEC thì hiện nay mới thu được cái tuyến đường này, còn 4 tuyến đường kia thì cũng đang đề nghị Ủy ban Quản lý vốn nhà nước cũng.

Nếu như có thể là vướng mắc ở đâu thì chúng tôi sẽ báo cáo các cơ quan có thẩm quyền.
Để làm sao xử lý, để cho làm sao mà cho các cái tuyến còn lại được đưa vào sớm nhất.
Cùng với việc VEC tháo gỡ khó khăn, sớm hoàn thành thu phí không dừng theo chỉ đạo của Thủ tướng.
Đơn vị cung cấp dịch vụ thu phí sẽ dán thẻ miễn phí lần đầu và mở tài khoản giao thông cho các phương tiện.
Thời gian tới, quy định làn không dừng ETC sẽ chỉ cho phép các phương tiện đã dán thẻ.
Và nạp tiền vào tài khoản giao thông đi qua.
Và cũng bắt đầu kể từ tháng 7.
Công ty cổ phần BOT Pháp Vân Cầu Giẽ cũng sẽ không bán vé thủ công, vé tháng và vé quý.
Và với những xe nào không dán thẻ ETC thì sẽ không mua được vé thủ công một dừng như trước đây.